Theo phản ánh của các cơ quan báo chí, việc các kho, nhà máy hóa chất trong thành phố luôn là mối đe dọa với môi trường và sức khỏe của người dân.
Bởi vậy cần tổng ra soát đánh giá nguy cơ sự cố với các cơ sở sản xuất, lưu giữ, bảo quản hóa chất.
Trường hợp tiềm ẩn nguy cơ cao cần lập tức di rời ra khỏi khu dân cư đông đúc, tránh sự cố môi trường nghiêm trọng do cháy hóa chất có thể xảy ra.
Về việc này, thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với các cơ quan địa phương liên quan nghiên cứu xử lý theo quy định.